Nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, chiều tối ngày 26 tháng 7 tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Long An.
Tỉnh đoàn Long An đã tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Hoạt động thắp nến tri ân tại nghĩa trang liệt sĩ nhân ngày thương binh liệt sĩ 27 tháng 7.
Là hoạt động nhằm thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa của thế hệ trẻ đối với thế hệ cha anh đã hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Góp phần giáo dục truyền thống cách mạng, tự hào dân tộc, khơi dậy tinh thần yêu nước.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của tuổi trẻ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.